Khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây. Nỗ lực trong cuộc đấu trí với tội phạm kinh tế.
Kết nối, khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dữ liệu điện lực. Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng. Chiều nay, đoàn công tác do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đã đến thăm và
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khăn về vật liệu xây dựng, phục vụ thi công dự án, Văn phòng Chính phủ và các bộ, ngành cần tháo gỡ các vướng mắc về thủ tục hành chính trong lĩnh vực khoáng sản để địa phương có cơ sở giải phóng.
Lực đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án trọng điểm của tỉnh, đặc biệt là có cơ chế để tỉnh có thể thực hiện cấp mỏ khai thác cát trực tiếp cho các đơn vị thi công phục vụ dự án. Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đến thăm bệnh nhân, cán bộ, y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh. Thủ tướng căn dặn các y bác sĩ phải nêu cao y đức, thấm nhuần lời dạy, lương y như từ mẫu, hết lòng hết sức cứu người, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân. Thăm thầy cô giáo và các em học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh, Thủ tướng đã trao tặng 100 suất học bổng cho các em học sinh, tặng quà cho 300 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Thông qua những suất học bổng, phần quà này mong muốn góp phần nhỏ bé để các gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó, có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục cố gắng vươn lên, đóng góp công sức, trí tuệ, xây dựng Điện Biên Phủ ngày một giàu đẹp. Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Jeff Merkley.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của Thượng nghị sĩ Jeff Merkley, đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ, đặc biệt trong bối cảnh hai nước đang tích cực thúc đẩy các hoạt động hợp tác thiết thực hướng tới kỷ niệm 10 năm đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong năm 2024.
Đồng thời nhấn mạnh thời gian qua, quan hệ hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Hai bên đã hợp tác trao đổi thông tin, phòng chống tội phạm, truy bắt và bàn giao đối tượng truy nã, cũng như hợp tác chuyển giao công nghệ và đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin, hợp tác điều tra, truy bắt, bàn giao tội phạm phục vụ cho công tác truy tố, xét xử của mỗi nước trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước và các nguyên tắc cơ bản của luật quốc tế. Nâng cao năng lực thực thi pháp luật, hiện đại hóa trang thiết bị an ninh quốc phòng, ứng dụng công nghệ cao trong các công tác điều tra, giám định, cứu hộ, cứu nạn, ứng phó với các tình huống khẩn cấp thông qua hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp. Thay mặt đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ, Thượng nghị sĩ Jeff Merkley khẳng định sẽ có những đóng góp, hành động thiết thực nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ phát triển tích cực vì lợi ích, mong muốn của nhân dân hai nước.
Trại sáng tác văn học với chủ đề Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ 5 mới được khai mạc vào chiều ngày hôm qua tại Quảng Ninh.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ cuộc thi sáng tác tiểu thuyết, truyện và ký về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ 5, giai đoạn 2022-2025 do Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức, hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 20 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị thường trực của cuộc thi, đồng thời được giao tổ chức 4 trại sáng tác.
Trại sáng tác.
Quy tụ 35 nhà văn, tác giả đến từ các tỉnh thành trên cả nước. Phát huy thành quả của các cuộc thi trước, cuộc thi lần này thu hút nhiều nhà văn trẻ tham gia. Một số tác giả đã ấp ủ và đăng ký đề tài với mong muốn tạo dấu ấn riêng trong mảng đề tài về lực lượng công an nhân dân. Đây là một cái cơ hội để chúng ta nhìn lại những cái chất liệu cuộc sống mà chúng ta đã gom nhặt được một cách đây là bản.
An, Quảng Bình và Bà Rịa Vũng Tàu hoặc Đà Lạt. Việc tổ chức các trại sáng tác nhằm tạo điều kiện.
Các nhà văn, tác giả được tiếp cận với những tấm gương tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân.
Và tiếp cận đa dạng với các lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân, từ đó có tư liệu.
Phong phú, chân thực, khách quan, phục vụ việc nghiên cứu, sáng tác.
Tham gia trại viết lần này thì có rất nhiều những nhà văn đã từng trải, đã lăn lộn, đã có một cái bề dày.
Trong cái sáng tác về lĩnh vực an ninh trật tự và về bình yên cuộc sống. Đây là một cái trại viết mà tôi thấy.
Rằng là tôi là người tổ chức rất nhiều những cái trại viết của ngành công an. Trong 4 kỳ vừa qua thì tôi thấy.
Đây là một cái đợt mà có thể sẽ gặt hái được thành công rất là tốt đẹp. Với một lý do rằng là những người biết.
Đều rất sung sức, kể cả già và trẻ. Và một điều quan trọng nữa là chúng tôi đều hướng tới.
cái dịp kỷ niệm tám mươi năm ngày thành nhập lực lượng công an

Thứ năm này, Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đầu tư nhiều công sức và trí tuệ.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà văn sáng tác, với vai trò là đơn vị thường trực cuộc thi.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân sẽ phối hợp cùng các đơn vị công an.
Trên địa bàn Quảng Ninh tổ chức cho các nhà văn được tiếp xúc thực tế với những đơn vị chiến đấu.
Những cá nhân điển hình với nhiều chiến công trong quá trình công tác của lực lượng công an.
Chúng tôi với vai trò ban tổ chức thì cũng hướng dẫn, định hướng cho các nhà văn tập trung vào những cái nét mới này.
Và ngoài ra là vừa qua là Bộ Công an có một cái quyết định là triển khai lực lượng công an chính quy tới địa bàn xã.
Thì sau qua mấy năm rồi thì lực lượng này đã thực hiện nhiệm vụ rất là tốt.
Đóng một cái vai trò rất quan trọng trong việc giữ gìn đảm bảo an ninh ở khu vực biên giới.
Ở những vùng sâu vùng xa.
Thế thì với vai trò ban tổ chức thì chúng tôi cũng định hướng cho các tác giả tham gia.
Và cũng chú ý khai thác về cái lực lượng mới này và những cái đề tài.
Cuộc thi sáng tác tiểu thuyết, truyện và ký về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Dành cho các nhà văn, người viết trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, ban tổ chức khuyến khích các nhà văn, nhà báo, người viết là cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân tham gia.
Ban tổ chức nhận tác phẩm dự thi.
Đến tháng 4 năm 2025. Tác phẩm dự thi thuộc thể loại tiểu thuyết, truyện ký và hồi ký.
Thưa quý vị, Bắc Từ Liêm là quận mới được chia tách thành lập, giáp 6 quận huyện của thủ đô Hà Nội.
Trong đó có tuyến sông Hồng chảy qua địa bàn, khiến tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Với vai trò là đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
7 năm qua, Trung tá Đoàn Văn Đông đã cùng đồng đội khởi tố điều tra 87 vụ án.
Bị can, trong đó phát hiện, bắt giữ, điều tra nhiều vụ án nghiêm trọng gây tiếng vang.
Giả mạo đại tá công an với thủ đoạn xin việc vào các cơ quan nhà nước hoặc cho đối tượng này vay tiền.
Một bị hại đã bị Mai Thị Lan lừa đảo lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Đó chỉ là một trong số 87 vụ án Trung tá Đoàn Văn Đông đã khởi tố điều tra trong 7 năm qua.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thượng tôn pháp luật được Trung tá Đông coi là nguyên tắc thực thi trong mỗi vụ án.
Trước mỗi vụ án, đồng chí Đoàn Văn Đông đã nghiên cứu rất kỹ về pháp luật.
Về nghiệp vụ và phân công cho cán bộ chiến sĩ rõ việc, rõ người.
Do vậy mà đối với mỗi vụ án là chúng tôi đã bắt đúng, bắt trúng đối tượng.
Và truy tố trước pháp luật là chưa có vụ án nào mà oan sai, gây khiếu kiện, gây bức xúc cho nhân dân.
Càng làm càng bài bản, càng có thêm nhiều kinh nghiệm, khiến cho công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế chức vụ của đội đi vào chiều sâu.
Tính riêng năm 2022, đội của Trung tá Đông đã tiếp nhận 136 đơn thư tin báo tố giác về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Và 100% các đơn thư tin báo đã được tiếp nhận giải quyết đúng trình tự, thủ tục và thời hạn quy định, góp phần tạo lòng tin trong nhân dân. Công việc.
Tình hình đảm bảo an ninh trật tự về lĩnh vực môi trường, về lĩnh vực kinh tế trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm là một đơn vị mới thành lập.
Nó có cái diễn biến hết sức phức tạp.
Đồng chí cũng đã vận dụng cái kinh nghiệm của mình với một người cán bộ chỉ huy làm chỉ huy, làm đội trưởng nhiều năm, có nhiều kinh nghiệm.
Đồng chí cũng đã tạo cái môi trường, tạo động lực để cho cán bộ, chiến sĩ của đơn vị có một thái độ làm việc rất là tích cực, rất là trách nhiệm.
Mới đây nhất, hàng loạt sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Cũng đã được đội của Trung tá Đông phát hiện làm rõ.
Có trung tâm đã nhận hối lộ 8 tỷ đồng để bỏ qua các lỗi của xe vi phạm.
Thậm chí xóa dữ liệu hòng qua mắt cơ quan chức năng.
Để bắt đúng, bắt trúng đối tượng, đòi hỏi người chỉ huy như Trung tá Đông cũng phải nỗ lực không ngừng.
Một là phải cập nhật thường xuyên các kiến thức về pháp luật.
Có sự thay đổi hàng ngày và hàng tháng để áp dụng trong quá trình đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cái thứ hai là cán bộ chiến sĩ phải kịp thời cập nhật các cái ứng dụng khoa học công nghệ thông tin.
Để áp dụng vào trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ ba là cần phải nắm rõ được các phương thức hoạt động của tội phạm.
Ngày càng có sự che chắn tinh vi hơn.
Rồi hoạt động liên quan các lĩnh vực mua bán sử dụng hóa đơn điện tử.
Rồi buôn bán liên quan đến các cái giao dịch thương mại điện tử trên hệ thống mạng và bán hàng online.
Liên tục đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở nhiều năm liền.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và các cấp các ngành.
Đặc biệt, năm
Vinh dự được tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Là động lực để Trung tá Đoàn Văn Đông.
Cùng tập thể đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an quận Bắc Tử Liêm.
Tiếp tục nỗ lực cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, điện là một mặt hàng thiết yếu.
Các dịch vụ cung cấp điện ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống.
Sinh hoạt của người dân cũng như sản xuất của các doanh nghiệp.
Những nỗ lực chuyển đổi số của ngành điện lực trong thời gian qua.
Đã tạo những chuyển biến mạnh mẽ trong thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia của chính phủ.
Vậy cụ thể những chuyển đổi đó là gì?
Ngay sau đây trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cơ sở đó thì 2 trên 2 dịch vụ của ngành điện trong tổng số 25 dịch vụ thiết yếu trong đề án.
Được xác định bao gồm cấp điện mới từ lưới điện hạ áp.
Và thay đổi chủ thể hợp đồng mua bán điện.
Và cho đến nay thì hai dịch vụ này được cung cấp trực tuyến đạt mức độ 4.
Là mức cao nhất của chính phủ điện tử.
Và đã hoàn thành sớm 5 tháng so với tiến độ được giao.
Theo thống kê, Tập đoàn Điện lực Việt Nam hiện đang cấp điện cho 99,65% số hộ dân trên toàn quốc.
Bình quân hàng năm.
Có thêm khoảng 1 triệu khách hàng mới.
Và trên 1,2 triệu yêu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Về thay đổi các nội dung trong hợp đồng mua bán điện đã ký.
Điều này đòi hỏi nỗ lực phải hiện đại hóa, minh bạch hóa quá trình cung cấp dịch vụ từ ngành điện. Tháng 8 năm.
Tức là sau 6 tháng mà chúng tôi triển khai hai dịch vụ này.
Thì toàn bộ 10 dịch vụ còn lại của tập đoàn cũng đã được chính phủ cho phép là kết nối.
Về sử dụng cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì chúng tôi đánh giá rằng đây là một bước tiến rất là dài.
Trong quá trình mà cung cấp các dịch vụ điện lực tạo một cái tiện ích.
Tạo một cái sự thông thoáng và đặc biệt là chúng ta tiết kiệm được cho người dân và doanh nghiệp.
Rất nhiều chi phí về thời gian, về công sức để có thể có được một cái hợp đồng mua bán điện.
Trong cái thời gian sớm nhất.
Hiện ngành điện là ngành đầu tiên hoàn thành kết nối 100% dịch vụ lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và là một trong bốn doanh nghiệp nhà nước đã hoàn thành việc kết nối, chia sẻ với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư của Bộ Công an.
Đối với cái nhiệm vụ đề án 06, khi tạo dựng được cái này.
Thì các bộ ban ngành cũng phải tạo dựng được những bộ dữ liệu chuyên ngành.
Để kết nối vào với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các đơn vị đều phải có hạ tầng công nghệ thông tin đáp ứng yêu cầu về an ninh an toàn bảo mật.
Thì từ đó mới triển khai được đến với người dân.
Cái thứ hai là khi chúng ta đã tạo dựng được một cái kết nối liên thông như vậy.
Thì chúng ta sẽ tạo dựng được những cái môi trường phát triển về kinh tế xã hội. Dịch vụ điện lực thuận lợi, đơn giản hơn cho người dân và doanh nghiệp. Và trên thực tế thì việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một mảnh ghép.
các đơn vị đều phải tạo dựng được những môi trường phát triển về kinh tế
Tuy nhiên giờ đây chỉ cần duy nhất căn cước công dân có gắn chip điện tử, mã định danh cá nhân.
Và tiến hành thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì toàn bộ thông tin của cư dân.
Như là họ tên, ngày tháng năm sinh, địa chỉ thường trú, tạm trú, thông tin chủ hộ, thông tin hộ gia đình.
Sau khi được đối sánh và xác thực thì hệ thống sẽ tự động trả về bên ngành điện.
Hồ sơ giao dịch điện tử giữa điện lực và khách hàng được nhanh chóng thiết lập.
Mà không cần thời gian đi xác minh. Như vậy.
Thay vì phải đi đến tận nơi mang theo nhiều loại giấy tờ.
Thì giờ đây chỉ cần ngồi một nơi, người dân và doanh nghiệp đều được thụ hưởng lợi ích từ việc đơn giản hóa thủ tục này.
Gia đình mới mua lại một căn nhà.
Vì vậy anh Tuấn Anh tiến hành việc thay đổi chủ thể mua bán điện với công ty điện lực.
Chỉ cần một vài thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bằng chính chiếc smartphone của mình, anh Tuấn Anh đã hoàn thành việc nộp hồ sơ.
Tôi thấy là cái dịch vụ này.
Thì sẽ là thuận tiện cho công dân rất nhiều.
Vì trước đây thì là các thủ tục mà khi mà đi thay đổi chủ thể này.
Thì phải là đến cơ quan, đến trực tiếp tại cơ quan để giải quyết.
Mất rất là nhiều thời gian.
Vì lúc đấy mình không tìm hiểu được cái hồ sơ gồm những thủ tục gì.
Nhưng mà trên cổng dịch vụ công này thì đã hướng dẫn đầy đủ.
Đang có nhu cầu cần đăng ký cấp điện mới từ lưới điện hạ áp cho phòng khám nha khoa.
Chị Huệ cũng chỉ cần thao tác trực tiếp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Toàn bộ thủ tục được hướng dẫn một cách chi tiết.
Mà thay vì phải mang các loại giấy tờ đến trụ sở công ty điện lực để làm thủ tục như trước đây.
Chúng tôi cũng đã nhập cái phần hồ sơ giấy tờ của công ty lên phần mềm.
Thì khoảng sau 10 phút đã có nhân viên của ngành điện liên hệ và khảo sát.
Cái tình hình sử dụng điện của công ty.
Và qua đây thì tôi thấy là.
Cái theo dõi được hồ sơ chính xác trên trang web.

Dữ liệu quốc gia về dân cư được liên kết chia sẻ qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì ngành điện chúng tôi cũng sử dụng cái hệ sinh thái chăm sóc khách hàng.
Để cung cấp các dịch vụ điện của khách hàng.
Khai thác thông tin khách hàng cũng như xác thực thông tin khách hàng.
Qua cái cơ sở dữ liệu quốc gia đó.
Được nhanh chóng, thuận tiện và cũng giảm thiểu rất nhiều các hồ sơ giấy tờ không cần thiết.
Theo tính toán, việc chuyển đổi số trong giải quyết các dịch vụ điện.
Theo phương thức điện tử đã giúp không phải in ấn, bảo quản.
Lưu trữ tài liệu giấy lên đến 20 triệu trang hồ sơ.
Và theo thống kê, trong hơn 1,2 triệu yêu cầu dịch vụ điện.
Thì có trên 60% yêu cầu được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Và chỉ tính riêng trong năm 2000.
Đã có gần 900.000 yêu cầu phát sinh đối với hai dịch vụ công.
Được kết nối từ cơ sở dữ liệu quốc gia theo đề án 06.
Trong đó có trên 240.000 lượt khai thác thông tin.
Chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và gần 28.000 lượt khai thác thông tin về hộ gia đình.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc kết nối khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã tăng cường mở rộng cho toàn bộ các dịch vụ của ngành điện nói riêng.
Cũng như kết nối các nền tảng chuyển đổi số của chính phủ, các bộ ngành và địa phương.
Ngoài cái việc mà chúng tôi kết nối với các địa phương.
Để tạo cho một cái tiện ích cho người dân có thể sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia.
Nền tảng công dân số các địa phương.
Chúng tôi còn kết nối với các đối tác là ngân hàng, là các tổ chức trung gian.
Các cái đơn vị khác để có thể là liên kết các cái nền tảng này.
Và tạo ra một cái tiện ích cho khách hàng khi mà sử dụng các cái nền tảng của các đối tác.
Thì cũng có thể sử dụng luôn cái nền tảng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là một bộ dữ liệu gốc để có được cái định danh cho công dân Việt Nam.
Đồng thời chúng ta đã xây dựng và hoàn thành.
Cái hệ thống định danh điện tử VNID.
Trước mắt đó là tập trung để tạo lập cái tài khoản cho người dân.
Khi sử dụng VNeID thay thế cho cái tài khoản khi tham gia vào dịch vụ công.
Năm 2022, hệ sinh thái EVN Connect ra đời.
Đã khai thác tối đa nguồn dữ liệu chung quốc gia.
Qua đó, EVN là đơn vị đầu tiên hoàn thành cung cấp 100% dịch vụ điện trực tuyến.
Ở mức độ 3, 4 qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Những tiện ích mà cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư mang lại.
Đối với ngành điện là vô cùng to lớn.
Giúp cho việc định vị khách hàng được tốt hơn.
Đảm bảo tính công khai, minh bạch.
Trong quá trình quản lý giao dịch điện tử phục vụ khách hàng.
Và rõ ràng, những chuyển đổi số của ngành điện.
Trong thực hiện đề án 06.
Đã góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Và giúp người dân, doanh nghiệp từng bước được thụ hưởng các tiện ích.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.